Đồn biên phòng Quảng Đức đảm nhiệm quản lý 17,2 km biên giới trên bộ và 50 km biên giới trên biển.
Thuộc 14 xã thị trấn của huyện Đầm Hà và huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó biên giới trên bộ thuộc hai xã Quảng Đức và Quảng Sơn, huyện Hải Hà.
Xuất phát từ đặc điểm tình hình của địa bàn đóng quân, đồn hết sức coi trọng.
Và triển khai thực hiện tốt công tác dân vận với phương châm bốn cùng với nhân dân.
Thời gian qua, Đảng ủy đồn biên phòng Quảng Đức xác định rõ.
Để xây dựng được thế trận biên phòng ngày càng vững chắc thì công tác dân vận có vai trò vô cùng quan trọng.
Vì vậy, cán bộ chiến sĩ đã tăng cường bám sát cơ sở, bám địa bàn.
Thực hiện phương châm bốn cùng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc với đồng bào.
Gia đình tôi chỉ có hai vợ chồng lớn tuổi sống với nhau.
Trong thời gian vừa qua, các chiến sĩ của đồn biên phòng Quảng Đức đã giúp đỡ chúng tôi.
Rất nhiều, vợ chồng tôi luôn đủ ăn, được chăm sóc y tế cẩn thận.
Tôi rất biết ơn các chiến sĩ của đồn biên phòng.
Đồn biên phòng Quảng Đức cũng vận động bà con chuyển đổi phương thức sản xuất lạc hậu.
Kém hiệu quả sang nuôi trồng các loại giống mới cho năng suất chất lượng cao.
Đơn vị đã phối hợp giả soát các hộ nghèo thuộc hai xã Quảng Đức, Quảng Sơn.
Tham gia xây dựng 20 chuồng chăn nuôi bò, trâu cho người dân.
Trao tặng 349 con bò giống cho các hộ nghèo theo chương trình bò giống giúp người nghèo biên giới.
Để tặng các cái phần quà cho các cái gia đình chính sách và cũng như là các cái gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để có một cái Tết đầm ấm sum vầy. Và cũng đã thực hiện cái chương trình nâng bước em tới trường thì đơn vị chúng tôi đã nhận đỡ đầu là ba cháu là có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, mỗi cháu là 500.000 đồng trên người trên tháng, và khi cháu học hết trung học phổ thông.
Và thực hiện cái chương trình con nuôi đồn biên phòng.
Thì hiện nay đơn vị chúng tôi đã nhận một cháu là nuôi đồn biên phòng.
Nhưng mà hỗ trợ mỗi tháng là 200.000 đồng trên cháu cho đến lúc cháu học hết lớp 9.
Sẽ chuyển thành cái chương trình nâng bước em tới trường và các cháu sẽ hoàn thành cái chương trình phổ thông trung học năm 18 tuổi.
có thể nói công tác dân vận của đồn biên phòng
Đồn biên phòng Quảng Đức, đặc biệt là phương châm bốn cùng với người dân.
Đã góp phần nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho người dân địa phương.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ và an ninh biên giới quốc gia trên địa bàn.
Nhân dân tích cực tham gia quản lý đường biên cột mốc, xây dựng địa bàn an toàn.
Có ý thức cùng nhau tham gia bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống và đấu tranh với các tệ nạn xã hội.